Chính những bí quyết của làng nghề cùng cái tâm của những người con Xuân Tảo.
Mà những chiếc bánh trung thu truyền thống nơi đây vẫn luôn được nhiều người ưa chuộng.